Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hội tụ gió lên đến mực 5.000 m dần được thiết lập nên từ đêm qua đến đêm mai.
Khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa từ 10 đến 30 mm trong 24 giờ, có nơi trên 50 mm trong 24 giờ, thời gian mưa tập trung vào đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng từ 8 đến 11 độ Vĩ Bắc.
Có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc nên từ nay đến ngày 19 tháng 7.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa từ 20 đến 50 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 80 mm trong vòng 24 giờ, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét cấp 1.
Vâng, như vậy là hầu khắp các khu vực trên cả nước đều có mưa tập trung vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Quý vị cần lưu ý nếu phải ra ngoài trong điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Thông tin dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ có ở phần sau của chương trình.